Và các tổ chức chính trị, cơ quan doanh nghiệp nhà nước ở Trung ương. Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Với sự phát triển mạnh mẽ của khoa học công nghệ trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp 4.0.
Không gian mạng đã mang lại những lợi ích vô cùng to lớn cho xã hội cũng như làm thay đổi nhận thức, hành vi và lối sống của con người.
Nhưng cũng đặt ra nhiều nguy cơ thách thức tác động trực tiếp đến chủ quyền an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, quyền và lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Trong những năm vừa qua, tội phạm mạng và những hành vi vi phạm pháp luật trên không gian mạng ngày càng gia tăng về số vụ.
Đặc biệt là hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản, các thế lực thù địch lợi dụng không gian mạng để tiến hành các hoạt động tuyên truyền chống phá chế độ, kích động biểu tình bạo loạn.
Tung thông tin giả, sai sự thật làm ảnh hưởng đến an ninh quốc gia, gây mất trật tự an toàn xã hội.
Vì vậy, luật an ninh mạng của Việt Nam được ban hành cho các bộ ngành địa phương là việc làm cấp thiết hiện nay.
Để triển khai luật an ninh mạng có hiệu quả trong thời gian tới, các bộ ngành địa phương cần tập trung thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm.
Nâng cao nhận thức của lãnh đạo các cấp, cán bộ, công nhân viên chức về bảo đảm an ninh mạng, bảo vệ chủ quyền, lợi ích an ninh quốc gia. Ngày 24 tháng 7, Hiệp hội An toàn Thông tin đã tổ chức gặp mặt báo chí để phát động chương trình bình chọn sản phẩm.
Theo thông tin từ ban tổ chức, trên cơ sở kết quả đánh giá bình chọn của chương trình, Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ lựa chọn các sản phẩm dịch vụ.
Để đưa vào danh mục các sản phẩm giải pháp dịch vụ an toàn thông tin mạng nội địa, ưu tiên sử dụng trong các hệ thống thông tin cấp độ 3 trở lên.
Và hệ thống thông tin phục vụ chính phủ điện tử theo chỉ thị 14 ngày 7 tháng 6 năm 2019 của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường bảo đảm an ninh an toàn mạng.
Nhằm cải thiện chỉ số xếp hạng của Việt Nam.
Quá trình đánh giá kiểm định các sản phẩm dịch vụ an toàn thông tin sẽ có sự tham gia của các phòng thí nghiệm, phòng nghiên cứu.
Trung tâm kiểm định của các tổ chức doanh nghiệp công nghệ thông tin, an toàn thông tin.
Thời gian tiếp nhận hồ sơ tham gia chương trình bình chọn sản phẩm dịch vụ an toàn thông tin chất lượng cao năm nay sẽ kéo dài đến ngày 15 tháng 8 năm 2020.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư mang đến cho con người nhiều lợi ích, nhưng bên cạnh đó cũng có không ít thách thức.
Việc chuyển đổi số trong cuộc cách mạng 4.0 là việc cần thiết đối với mỗi quốc gia, mỗi cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp và trong tất cả các lĩnh vực.
Trong đó, lĩnh vực cung cấp nội dung truyền hình dựa.
Trên Internet OTT, thông tin giải trí đang được kỳ vọng là một trong những lĩnh vực có tiềm năng và đóng vai trò cốt lõi trong nền công nghiệp công nghệ thông tin và truyền thông ICT tại Việt Nam.
Trong năm vừa qua, tốc độ chuyển đổi số trong ngành này, đặc biệt là mảng truyền hình và kinh doanh nội dung số theo yêu cầu đã diễn ra hết sức sâu rộng và mạnh mẽ, có tiềm năng tăng trưởng nhanh và sôi động.
Tuy nhiên, bên cạnh đó cũng là không ít những khó khăn, thách thức.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau của Truyền hình Nhân dân để cùng tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này. Như rất nhiều khán giả trẻ, xem phim và các chương trình giải trí qua mạng là một thú vui mỗi lúc rảnh rỗi của Tú Anh. Chỉ cần một chiếc điện thoại thông minh kết nối Internet và thêm một vài tài khoản trên các ứng dụng xem phim, truyền hình trực tuyến hàng đầu hiện nay như Netflix, Phim Cộng, Danet là Tú Anh đã có thể thưởng thức hàng loạt những bộ phim với các thể loại đa dạng, có thể xem bất cứ lúc nào.
Hoàn toàn chủ động. Phim bom tấn, phim chiếu rạp, các game show truyền hình, giải trí trong và ngoài nước, tất cả có thể dễ dàng tìm thấy trên các ứng dụng xem phim, truyền hình trực tuyến đang nở rộ với mức chi phí tiết kiệm hơn nhiều so với xem phim tại rạp.
TV show trong và ngoài nước. Với sự phát triển nhanh chóng của mạng xã hội, Internet, công nghệ số đã và đang làm thay đổi gần như hoàn toàn.
Cách tiếp nhận thông tin từ khán giả. Khán giả hiện nay không còn tiếp cận thông tin một cách thụ động, thay vào đó, họ chủ động tìm thông tin mà họ muốn trên Internet, trên mạng xã hội.
Chính vì vậy, đầu tư phát triển công nghiệp nội dung số, trong đó có ngành truyền hình, giải trí là vô cùng quan trọng.
Không quá khi nói rằng truyền hình truyền thống có thể đi vào ngõ cụt, thậm chí liên quan đến vấn đề tồn tại hay không tồn tại nếu như không nhanh chóng dịch chuyển sang cung cấp nội dung trên môi trường số.
Nắm bắt được điều này, nhiều nhà đài, doanh nghiệp đã đầu tư phát triển nhiều dịch vụ nội dung số nói chung và truyền hình dựa trên Internet nói riêng.
Bên cạnh đó, theo khảo sát của Nielsen, Việt Nam hiện là một trong những nước đang dẫn đầu xu hướng xem video trực tuyến, với 9 trên 10 người được hỏi nói rằng họ xem video trực tuyến hàng tuần.
Điều này đang mở ra cơ hội cho những dịch vụ truyền hình truyền dẫn trên nền tảng Internet hay còn được gọi với thuật ngữ OTT truyền hình.
Chúng ta thấy hầu như là tất cả các cái nhà đài đều đi theo các cái xu hướng là cung cấp.
Dịch vụ chuyên biệt nội dung cho cá nhân. VTV thì có VTV Go, rồi là VTC có VTC Now.
Người xem có thể là tùy chọn xem bất kỳ lúc nào, bất kỳ nơi đâu và bất kỳ nội dung gì họ muốn.
Và thực chất là tôi cho rằng doanh nghiệp Việt Nam đã bắt nhịp sớm với các xu thế như thế này.
Và về mặt tiềm năng thị trường chắc chắn sẽ còn lớn nữa.
Bởi vì sao? Bởi vì Việt Nam có một cái đặc điểm, đấy là cái thứ nhất là dân số trẻ và đang ở độ tuổi trong cái độ tuổi về dân số vàng.
Cái tỷ lệ người sử dụng về dịch vụ internet rất là cao và cái tốc độ về truy cập và phủ sóng wifi của Việt Nam rất là tốt.
Dân số trẻ thì nên là cái nhu cầu về sử dụng các sản phẩm giải trí cũng tăng nhanh.
Một cái điểm nữa là cái sức mua của người Việt Nam.
Về khi mà cái kinh tế phát triển, chúng ta bước sang cái giai đoạn thu nhập trung bình và bước sang cái giai đoạn thu nhập trung bình cao.
Thì cái thu nhập của người dân và cái sức mua của người dân kèm theo đó là tiêu thụ các cái sản phẩm văn hóa nó cũng sẽ gia tăng.
Để phát triển dịch vụ truyền hình truyền dẫn trên nền tảng Internet thì một yếu tố cũng vô cùng quan trọng là chất lượng hạ tầng mạng.
Hiện, trong khu vực ASEAN, Việt Nam chỉ đứng sau Singapore về tốc độ tải dữ liệu của mạng 4G với 35 đến 37 megabit một giây.
Là một trong số những doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực nội dung số, theo đại diện của công ty này.
Khi chúng ta có một hạ tầng mạng băng thông tốt, sẽ mở ra một cơ hội rất lớn cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Triển khai những dịch vụ nội dung số cũng như ứng dụng truyền hình trực tuyến trên nền tảng Internet.
Tuy nhiên cũng cần phải chuẩn bị thật kỹ lưỡng về cơ sở hạ tầng cũng như nguồn nhân lực.
Để có thể cạnh tranh với các công ty nước ngoài đang hoạt động trong lĩnh vực này tại Việt Nam. Hiện tại thì chúng tôi về cái nguồn nhân lực thì chúng tôi sẽ phải làm việc với các trường.
Sẽ tiến hành những buổi dạy, tổ chức những buổi dạy, buổi seminar cho các bạn sinh viên, giới thiệu với các bạn ấy về những công nghệ mới, về những cái chiều hướng mới trong ngành công nghiệp số, trong việc phát triển những sản phẩm dựa trên cái công nghệ số. Đấy, thì giao lưu trước và làm quen và có thể là mời các bạn sinh viên đến thực tập để làm quen với văn hóa doanh nghiệp. Xu hướng phát triển ngành công nghiệp dịch vụ nội dung số nói chung và chuyển dịch số trong lĩnh vực truyền hình nói riêng.
Đang có nhiều thuận lợi. Tuy nhiên, bên cạnh đó, trên thực tế vẫn còn một gánh nặng lớn.
Đang làm giảm tốc các doanh nghiệp.
Kìm hãm sự phát triển chung của thị trường truyền hình qua mạng Internet tại Việt Nam.
Nạn vi phạm bản quyền các nội dung truyền hình, phim ảnh vẫn còn phổ biến.
Rất nhiều chương trình đầu tư công phu nhưng khi vừa phát sóng đã bị ăn cắp đưa lên mạng.
Ảnh hưởng rất lớn tới việc thu hút quảng cáo của các nhà sản xuất nội dung.
Các cái website vi phạm bản quyền của Việt Nam rất là lớn và các cái quảng cáo cũng bị hút về một cái nguồn rất là lớn ở trên các cái website vi phạm bản quyền. Chúng ta thấy là đa phần các cái website về nhạc số bây giờ, xem phim số và kể cả các cái chương trình giải trí là các cái chương trình thể thao, cái tỷ lệ vi phạm bản quyền rất là lớn.
Đặc biệt là những cái website mà liên quan đến họ cung cấp các cái nội dung mang tính Việt Nam vẫn hay gọi là xấu độc.
Tức là gắn kèm với vừa phát sóng các cái nội dung vi phạm bản quyền, vừa quảng cáo cho các cái nội dung bất hợp pháp.
Ví dụ như là nội dung khiêu dâm, nội dung về liên quan đến đánh bạc trực tuyến.
Cái nguồn chúng ta chưa xử lý được các cái nguồn về nội dung xấu độc như thế, cộng với cái tỷ lệ vi phạm bản quyền quá lớn như thế.
Thì sẽ tạo ra một cái khó khăn rất là lớn cho các cái đơn vị sản xuất nội dung.
Bên cạnh đó, những số hóa các dịch vụ nội dung và kinh doanh dịch vụ số trên nền tảng internet.
Cũng đặt ra những yêu cầu và thách thức mới dành cho nền kinh tế, cho xã hội.
Cũng như công tác quản lý của các bộ ngành liên quan và các nhà làm chính sách.
Các cái chính sách của nhà nước mình về mặt quản lý.
Về hoạt động cung cấp dịch vụ viễn thông và truyền hình.
Thì là chúng ta có thể nói rằng là chúng ta cũng chưa có nhiều cái văn bản pháp lý.
Hiện nay chỉ có một cái văn bản, một cái nghị định 06 của chính phủ về quản lý về phát thanh truyền hình.
Để phát triển ngành công nghiệp dịch vụ nội dung số nói chung.
Cũng như chuyển đổi số trong lĩnh vực truyền hình nói riêng.
Các cơ quan quản lý cần xây dựng, điều chỉnh khung pháp lý phù hợp.
Tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp, tổ chức các diễn đàn lớn.
Để các doanh nghiệp Việt Nam tham gia vào chuỗi giá trị thị trường toàn cầu.
Còn đối với bản thân các doanh nghiệp, bên cạnh việc đầu tư xây dựng về cơ sở hạ tầng.
Đào tạo được nguồn nhân lực chất lượng cao.
Cũng cần chú trọng đến chất lượng nội dung chương trình để nâng cao tính cạnh tranh trên thị trường.
Bộ Thông tin Truyền thông ngoài các cái trách nhiệm về việc là quản lý nhà nước.
Trách nhiệm về việc xây dựng khung pháp lý.
Cần thêm trách nhiệm là tổ chức các cái diễn đàn lớn.
Cho doanh nghiệp Việt Nam tham gia vào chuỗi giá trị thị trường.
Ở trong các cái mảng như này.
Các cái hiệp hội, ví dụ như hội truyền thông số.
Hay là các cái hiệp hội doanh nghiệp hoàn toàn có thể tổ chức các cái diễn đàn.
Các cái cơ hội để mang lại cái cơ hội xúc tiến đầu tư cho các cái doanh nghiệp lớn.
Như là Netflix, như các cái hãng truyền hình lớn của nước ngoài.
Fox, Discovery, rồi các cái hãng phân phối nội dung lớn như là Google, như Facebook.
Để có một cái để chia sẻ với doanh nghiệp ở trong nước.
Và tạo ra kéo các doanh nghiệp trong nước tham gia vào chuỗi giá trị thị trường toàn cầu.
Tôi nghĩ rằng nếu như mà Việt Nam có thể tham gia được vào các cái chuỗi giá trị như thế.
Thì sẽ tạo ra lợi ích rất là lớn cho doanh nghiệp Việt Nam.
Bởi vì bây giờ là cái cuộc chơi của internet.
Là cái cuộc chơi toàn cầu, nó không còn chỉ giới hạn ở trong thị trường Việt Nam nữa.
Và tôi tin rằng doanh nghiệp Việt Nam đủ cái độ năng động, đủ cái độ nhạy bén cũng như là đủ năng lực về mặt kỹ thuật.
Cũng như là năng lực về mặt kinh doanh để hoàn toàn có thể tham gia thành công vào chuỗi giá trị này.
Trong bối cảnh bùng nổ những xu hướng công nghệ của cách mạng 4.0.
Không quá khi nói rằng truyền hình truyền thống có thể đi vào ngõ cụt.
Thậm chí liên quan đến vấn đề tồn tại hay không tồn tại.
Nếu như không nhanh chóng dịch chuyển sang cung cấp nội dung trên môi trường số.
Hy vọng trong thời gian tới, với sự nỗ lực của các cơ quan quản lý nhà nước.
và các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực này.
Việt Nam có thể tiến lên và bứt phá so với các nước khác.
Qua đó góp phần thực hiện được mục tiêu trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.